Tổng cục Du lịch vừa có công văn gửi các sở văn hóa, thể thao và du lịch, sở du lịch các tỉnh.
Thành phố khuyến cáo hạn chế khách tham quan du lịch đến với Hồng Kông, Trung Quốc.
Thời gian qua đã có nhiều cuộc biểu tình, tuần hành trên đường phố Hồng Kông, Trung Quốc.
Để bảo đảm an ninh, an toàn cho khách du lịch, Tổng cục Du lịch đề nghị các sở văn hóa.
Thể thao và Du lịch, Sở Du lịch thông báo cho các đơn vị lữ hành quốc tế cân nhắc hạn chế đưa khách.
Đến các địa điểm tụ tập đông người để tránh những hệ lụy đáng tiếc và thực hiện nghiêm các hướng dẫn của cơ quan chức năng sở tại.
Trong trường hợp khẩn cấp, khách du lịch có thể liên hệ qua đường dây nóng bảo hộ công dân của Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tại Hồng Kông Trung Quốc và Macau Trung Quốc +85 251 706 743 hoặc +85 228 359 308.
Và số điện thoại tổng đài bảo hộ công dân của Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao +84.